Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại tp hcm, mới đây, Giám đốc Sở Y tế tp hcm Tăng Chí Thượng cho biết.
Có cơ sở khoa học cho thấy biến chủng Omicron tại tp hcm đang tăng cao, chiếm ưu thế so với biến chủng Delta.
Điều này cũng một phần lý giải số ca mắc COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh có chiều hướng tăng.
Giám đốc Sở Y tế tp Hcm Tăng Chí Thượng cho biết, kết quả tầm soát ngẫu nhiên một tuần gần đây.
Trên 92 mẫu bệnh phẩm cho kết quả dương tính với biến chủng Omicron, theo Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm.
Ông phát biểu tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 và phục hồi kinh tế thành phố với các quận huyện chiều ngày 22 tháng 2.
Đã có đủ các cơ sở khoa học chứng minh nhiều khả năng biến chủng Omicron đang chiếm ưu thế trên địa bàn.
Cụ thể theo ông Thượng, kết quả tầm soát ngẫu nhiên biến chủng Omicron bằng xét nghiệm PCR tại thành phố từ ngày 10 đến 17 tháng 2.
Có 70 trên 92 mẫu bệnh phẩm cho kết quả dương tính với biến chủng Omicron, chiếm 76%. Biến chủng Delta chỉ còn khoảng 24.
Điều này phần nào lý giải số bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn chiều hướng tăng do chủng mới có tốc độ lây nhiễm nhanh.
Ông Thượng cho biết đây là cách khảo sát mới để ứng phó với biến chủng.
điều này phần nào lý giải số bệnh nhân covid mười chín trên địa bàn chiều hướng tăng do chủng mới có tốc độ lây nhiễm nhanh
ông thượng cho biết đây là cách khảo sát mới để ứng dụng